Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người.
Và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nông Thị Tầm, 39 tuổi.
Trú tại tổ 1 phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Nạn nhân là bà Vi Thị Thụy, 69 tuổi, cùng trú tại địa chỉ trên, được phát hiện vào tối ngày 27 tháng 5.
Tại mương nước gần khu vực ruộng ngô của gia đình, trên mặt có nhiều vết thương.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy bà Thụy chết bởi tác động ngoại lực.
Qua công tác vận động quần chúng tố giác tội phạm và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã làm rõ thủ phạm gây án là Nông Thị Tầm, hàng xóm của nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, Nông Thị Tầm đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Dùng chiếc cuốc của bà Thụy đánh nạn nhân. Hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.